Tại Nghệ An, ba người đã tử vong do sập mỏ thiếc cũ khi đi mót quặng ở xóm Bản Chảo, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp.
Cụ thể, vụ việc xảy ra khoảng 14 h 20 phút ngày 13 tháng 3.
Ba nạn nhân gồm Lương Văn Tuấn sinh năm 1977, Lương Thị Hảo sinh năm 1982 và chị Sầm Thị Hải sinh năm 1980.
Trong đó anh Lương Văn Tuấn và chị Lương Thị Hảo là vợ chồng.
Cùng tham gia mót thiếc và bị sập hầm còn có anh Trương Văn Hiền, chồng của chị Sầm Thị Hải.
Nhưng anh Hiền may mắn thoát được ra khỏi hầm.
Sau đó anh Hiền và người thân đã đưa chị Sầm Thị Hải ra khỏi khu vực hầm sập lúc 15 giờ, tức là sau khoảng 20 phút hầm bị sập.
Tuy nhiên, chị Hải đã qua đời trên đường đến trạm y tế.
Vào lúc 18 h 30 phút, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của hai nạn nhân Lương Văn Tuấn và Lương Thị Hảo ra khỏi hầm mỏ.
Được biết đây là hầm mỏ đã được đóng cửa mỏ, dừng các hoạt động khai thác khoảng 3 năm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ sự việc.